Kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự sáng nay 27 tháng 2 của truyền hình Nhân dân.
Mở đầu sẽ là phần điểm những tin chính có trong chương trình.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc thăm và làm việc tại Tuyên Quang.
Hà Nội sẽ có cột mốc km số 0.
Xử lý dứt điểm 12 điểm ngập nước tại thành phố Hồ Chí Minh trước ngày 15 tháng 6.
Trong phần tin quốc tế, cả hai phe ủng hộ và phản đối.
Bà Park Geun-hye đều biểu tình.
Italia đưa 730 người nhập cư được cứu đến đảo Sicily.
Thưa quý vị và các bạn, tại buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Tuyên Quang.
Vào chiều ngày 26 tháng 2, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Du lịch, nông nghiệp công nghệ cao, nhất là gỗ rừng trồng.
Là những thế mạnh cần khai thác để thúc đẩy công nghiệp chế biến.
Mặc dù liên tục đạt được mức tăng trưởng.
Đều đặn qua các năm, nhưng Tuyên Quang vẫn còn là một tỉnh nghèo.
Đời sống của người dân còn khó khăn.
Năm 2016, tốc độ tăng trưởng GRDP của tỉnh tăng 8% so với năm 2015.
Thu nhập bình quân đầu người đạt 34 triệu đồng một người một năm.
Tổng thu ngân sách năm 2016 đạt 1.592 tỷ đồng.
Nhưng mới chỉ đáp ứng được khoảng 27% chi ngân sách cân đối địa phương.
Mức thu này chỉ đứng trên 3 địa phương thuộc diện thấp nhất cả nước.
Là Điện Biên, Bắc Cạn và Cao Bằng.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo tỉnh đề.
Nghị Trung ương bố trí vốn ngân sách để bồi thường, giải phóng mặt bằng.
Triển khai xây dựng đường kết nối Tuyên Quang với cao tốc Hà Nội Lào Cai.
Điều này có tầm quan trọng đặc biệt để kéo gần khoảng cách với thủ đô.
Và vùng kinh tế phía Bắc, làm động lực thúc đẩy kinh tế xã hội, du lịch, văn hóa trên địa bàn.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Du lịch, nông nghiệp công nghệ cao, nhất là gỗ rừng trồng.
Là một thế mạnh cần khai thác để thúc đẩy công nghiệp chế biến.
Kinh tế lâm nghiệp là lối ra cho Tuyên Quang.
Mà anh muốn thủy điện, anh phải trồng rừng. Anh muốn phát triển các nhà máy ở đây, anh phải giữ môi.
Trường, nhất là một số ngành công nghiệp còn ô nhiễm lớn trong phát triển như là công nghiệp dệt may, như công nghiệp giấy vân vân, cần phải quan trắc, cần phải xử lý rất nghiêm khắc. Với cái đặc điểm.
Thủ tướng đề nghị Tuyên Quang ưu tiên hàng đầu cho nâng cấp, mở rộng hạ tầng cứng, đường giao thông.
Làm tốt công tác tái cơ cấu dân cư nhằm giảm chi phí hạ tầng.
Về hạ tầng mềm, tỉnh cần đẩy mạnh giáo dục cơ bản, nâng cao dân trí.
Đặc biệt là đồng bào dân tộc sinh sống trên địa bàn.
Trước đó, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã thăm nhà máy may Tuyên Quang.
Tại xã Phúc Ứng, huyện Sơn Dương.
Nhà máy do Tập đoàn Dệt may Việt Nam đầu tư với số vốn trên 200 tỷ đồng.
Hiện đang giải quyết việc làm cho 600 lao động và dự kiến tạo việc làm cho 1.200 lao động.
Chiều qua, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đã đến thăm làm việc với Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An.
Tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Đắc Vinh, Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Nghệ An.
Đã báo cáo về tình hình kinh tế xã hội trên địa bàn thời gian qua.
Phát biểu tại buổi làm việc, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đã đánh giá cao kết quả đạt được của Nghệ An trong thời gian qua.
Đại tướng yêu cầu trong thời gian tới, tỉnh cần tăng cường công tác tuyên truyền, dân vận, nắm chắc tình hình.
Đánh bại những âm mưu bạo loạn lật đổ, diễn biến hòa bình của thế lực thù địch cực đoan.
Bên cạnh đó, Bộ trưởng chú trọng Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An.
Phải nâng cao năng lực tham mưu đúng, đủ, sát thực tiễn, giúp địa phương xử lý tốt nhất nhiệm vụ trọng tâm.
Phải kiên định, vững vàng, sẵn sàng nhận các nhiệm vụ được giao, chuẩn bị, chủ động các phương án xử lý tình huống ngay trên địa bàn.
Chăm lo xây dựng đội ngũ cán bộ đủ về số lượng, giỏi về chuyên môn.
Liên quan đến vụ hỏa hoạn tại Bình Dương khiến 4 người tử vong.
Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản thông báo ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình.
Về việc khắc phục hậu quả vụ việc trên.
Vào sáng ngày 26 tháng 2, tại khu dân cư trên đường 30 tháng 4, phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Đã xảy ra vụ cháy gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, làm 4 người trong một gia đình thiệt mạng.
Trước tình hình trên, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã chỉ đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương.
Đến thăm hỏi, hỗ trợ kịp thời gia đình hộ dân bị thiệt hại, khẩn trương khắc phục hậu quả, sớm điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Phó Thủ tướng yêu cầu đẩy mạnh công tác tuyên truyền, chỉ đạo các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp và nhân dân trên địa bàn.
Thực hiện nghiêm quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy và yêu cầu Thủ tướng Chính phủ tại công điện số 50 CD TTG ngày 18 tháng 1 năm 2000.
Nhân kỷ niệm 62 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang vừa long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 110 năm ngày thành lập.
Từ năm 1907 đến năm 2017 và đón nhận huân chương lao động hạng nhì.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang, tiền thân là nhà thương bản xứ Phủ Lạng Thương, thành lập năm 1907 với gần 50 giường bệnh.
Từ năm 2015, bệnh viện đã trở thành bệnh viện hạng 1, có gần 900 giường, 41 khoa.
Trong đó có trung tâm chạy thận với 50 máy đáp ứng điều trị cho số bệnh nhân lớn nhất trong các trung tâm tuyến tỉnh có chất lượng cao của cả nước.
Hiện nay, Bệnh viện Đa khoa Bắc Giang trở thành bệnh viện vệ tinh của các bệnh viện trung ương như Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Việt Đức, Bệnh viện E.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang phấn đấu đến năm 2020 trở thành một đơn vị y tế đồng bộ và hiện đại.
Có quy mô 1.000 giường bệnh với 44 khoa, phòng và hai trung tâm thực hiện hơn 80% kỹ thuật theo phân tuyến.
Nhân dịp này, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang đã được Chủ tịch nước tặng huân chương lao động hạng nhì.
Cùng với nâng cao chất lượng khám và điều trị, việc đổi mới phong cách thái độ phục vụ đang được thực hiện tích cực tại Bệnh viện Đa khoa Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Người bệnh không chỉ hài lòng mà còn thấy yên tâm khi được điều trị và chăm sóc y tế tại đây.
Là bệnh viện hạng 1 tuyến thành phố với biên chế 550 giường bệnh, nhưng thực tế Bệnh viện Đa khoa Kiến An đã phải kê tới 600 giường.
Tại đây trung bình mỗi ngày bệnh viện đón tiếp trên 600 bệnh nhân đến khám và điều trị nội trú.
Bệnh nhân đến bệnh viện chủ yếu từ các huyện xa, kinh tế còn khó khăn như Vĩnh Bảo, Tiên Lãng, Kiến Thụy, An Lão và quận Kiến An.
Tình trạng quá tải thường xuyên diễn ra tại bệnh viện gây nhiều áp lực cho y bác sĩ và sự mệt mỏi cho bệnh nhân cũng như người nhà bệnh nhân.
Bệnh viện Kiến An cũng song song với nâng cao chất lượng khám và điều trị thì chúng tôi đã rất chú trọng.
Tới quy tắc ứng xử và làm hướng tới sự hài lòng của người bệnh, đặc biệt là thấm nhuần cái tư tưởng của Bác.
Cũng như là nâng cao tinh thần học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Thực hiện chủ trương của ngành y tế, hơn một năm qua, đội ngũ cán bộ, y bác sĩ và nhân viên bệnh viện đã nỗ lực thực hiện.
Đổi mới phong cách, thái độ phục vụ của cán bộ y tế hướng tới sự hài lòng của người bệnh.
Bằng những việc làm cụ thể, thiết thực.
Một bộ phận chăm sóc khách hàng được thành lập cùng với đội tiếp xúc người bệnh với 31 đoàn viên thanh niên xung kích.
Liên tục từ 7 giờ sáng hàng ngày đã có mặt tại khu khám bệnh, khu viện phí, khu cận lâm sàng.
Khu hồi sức cấp cứu để hướng dẫn, hỗ trợ người bệnh tận tình chú đáo.
Đồng thời lực lượng này cũng phối hợp với phòng công tác xã hội để kết nối bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn.
với các nhà hảo tâm, hàng tuần cung cấp 600 suất cháo và bánh mì miễn phí cho bệnh nhân.
Tại trung tâm thận nhân tạo, tim mạch, truyền nhiễm, phát sữa miễn phí tại khoa ngoại u biếu.
Cho các bệnh nhân mắc bệnh hiểm nghèo vào thứ ba hàng tuần. Bản thân của mình sẽ phải giúp đỡ các bệnh nhân, làm sao mà các bệnh nhân đến bệnh viện cảm thấy.
đồng thời lực lượng này cũng phối hợp với phòng công tác xã hội để kết nối bệnh nhân có hoảng cảnh khó khăn

với các bệnh nhân mắc bệnh nhân có hoảng cảnh khó khăn
Cuộc thi tìm hiểu về đất nước Belarus được phát động từ giữa năm hai nghìn.
Được đông đảo các bạn trẻ, học sinh, sinh viên tham gia hưởng ứng.
Tại lễ trao giải, ban tổ chức đã trao một giải nhất, hai giải nhì và ba giải ba.
Cùng giấy khen và quà tặng của Đại sứ quán Belarus tại Việt Nam và Tổng cục Du lịch.
Đối với những tác phẩm xuất sắc nhất.
Thưa quý vị và các bạn, nhiều quốc gia trên thế giới như Mỹ, Pháp, Trung Quốc.
Tại thủ đô đều có cột mốc km số 0.
Mới đây, trong một dự án cải tạo xung quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã yêu cầu quận Hoàn Kiếm.
Nghiên cứu bổ sung một số hạng mục cột mốc km số 0 tại Hồ Hoàn Kiếm.
Rất nhiều người đang mong chờ cột mốc này sẽ mang lại những ý nghĩa đặc biệt.
Từ năm 2009, Phó giáo sư tiến sĩ Hà Đình Đức đã là người đầu tiên.
Có ý tưởng về đặt cột mốc km số tại Hồ Hoàn Kiếm.
Hà Nội là trung tâm của cả nước, vì thế.
Đánh dấu tâm điểm của mình, ghi nhận như là nơi khởi đầu cho mọi con đường.
Đây sẽ là một tọa độ để kể từ đó có những đơn vị đo lường đến những địa danh.
Những địa điểm khác trên cả nước.
Đã 8 năm qua, ông rất vui mừng vì Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã quyết định sẽ thực hiện hóa ý tưởng này.
Thường là trên thế giới, các thủ đô đều có một cái điểm gốc.
Tức là điểm khởi sự của mọi con đường và mọi con đường quay về thủ đô.
Thì cái này nó mang ý nghĩa tượng trưng.
Chứ không phải là nó mang ý nghĩa về mặt đo lường.
Gắn bó với Hồ Hoàn Kiếm từ hàng chục năm nay.
Nhà báo Hà Hồng còn lập hẳn một trang web hoankiem.org.
Đăng tải những bài nghiên cứu về Hồ Hoàn Kiếm, tình yêu với Hồ Hoàn Kiếm.
Theo anh, hồ là một bảo tàng sống và việc có thêm cột mốc km số.
Sẽ là một di tích văn hóa, du lịch, một điểm nhấn.
Tặng thêm ý nghĩa đặc biệt của địa danh này.

Người ta nói rằng là nếu mà ai đến Pháp thì cố mà đến đó.
Đứng chụp ở cái vị trí km số 0.
Và nếu anh chụp được đến vị trí đó và chụp được ảnh.
Hoặc đứng ở đó thì anh sẽ có cơ hội trở lại.
Với cái mảnh đất Paris hoa lệ vậy.
Cũng như là châu Âu.
Và tôi hy vọng rằng là sau khi Hà Nội đặt một cái vị trí km số 0.
Tại Hồ Hoàn Kiếm thì rất nhiều người.
Nhất là khách quốc tế sẽ đến đây chụp ảnh.
Sẽ đến đây.
Xem và họ cũng nghĩ như chúng ta là.
Họ rất là mong nhờ có đến đây.
Mà họ sẽ có nhiều dịp quay trở lại với Hà Nội.
Thủ đô yêu dấu của chúng ta.
Trên thế giới, nhiều quốc gia đã xây dựng cột mốc số.
Ở trong thủ đô.
Nó không chỉ có ý nghĩa như một tiêu điểm.
Để thống nhất quản lý lãnh thổ của đất nước.
Mà còn là một điểm du lịch thú vị.
Và bất kỳ khách du lịch nào cũng muốn tìm đến.
Để chụp ảnh lưu niệm.
Vì thế rất nhiều du khách tỏ ra thích thú.
Trước việc Hà Nội sẽ có cột mốc km số.
Nếu Hà Nội có một cột mốc như thế.
Thì đó sẽ là điểm rất thú vị.
Đó là dấu mốc để bạn có thể nhận diện được.
Địa danh mình đang đến.
Tôi nghĩ không chỉ những người dân tại đây.
Mà du khách sẽ rất thích thú.
Được chụp ảnh ở đó.
Mình cũng rất muốn là.
Cứ đặt chân đến đâu mình cũng muốn chụp ảnh.
Tại cái km số 0 đó.
Để mình lưu lại kỷ niệm là mình đã đến.
Cái địa phận đó.
Và mình đã đến những nơi mà.
Tức là những cái nơi mà trung tâm của các cái địa danh mà mình đã đi đến.
Những cột mốc biên giới.
Cột mốc tọa độ hay cột mốc số.
Luôn là những điểm dừng chân với nhiều ý nghĩa.
Cùng với tháp Rùa, tháp Hòa Phong.
Bưu điện Hà Nội, cầu Thê Húc.
Cột mốc km số sẽ mang lại những ý nghĩa đặc biệt.
Tăng thêm giá trị văn hóa tinh thần.
Cho không gian Hồ Hoàn Kiếm.
Một địa danh mà bất kỳ ai cũng muốn đặt chân khi đến thủ đô.
Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm cho biết.
Quận đang nghiên cứu kỹ lưỡng.
Những ý tưởng xây dựng km số.
Đây sẽ là công trình bền vững lâu dài.
Nên không thể thực hiện vội vàng.
Nhưng chúng ta hoàn toàn hy vọng.
Vào một di tích ý nghĩa.
Sẽ góp phần tăng thêm giá trị văn hóa tinh thần.
Cho không gian Hồ Hoàn Kiếm.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Thành lập 8 đội ứng phó nhanh.
Khi phát hiện virus cúm Ah7N9.
Xử lý dứt điểm 12 điểm ngập nước.
Trước ngày 15 tháng 6.
Trước diễn biến phức tạp của dịch cúm Ah7N9.
Tại Trung Quốc.
Việt Nam sẽ thành lập 8 đội ứng phó nhanh.
Để kịp thời xử lý khi phát hiện virus cúm trên.
Đó là thông tin từ cuộc họp triển khai.
Các biện pháp ngăn chặn cúm gia cầm H7N9.
Và các chủng cúm gia cầm khác.
Xâm nhiễm qua biên giới.
Giữa Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cùng lãnh đạo 25 tỉnh thành phía Bắc.
vừa diễn ra ngày 26 tháng 2.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới.
Chỉ trong 2 tháng đầu năm hai nghìn mười chín.
Trung Quốc đã ghi nhận 112 trường hợp.
Người bị nhiễm cúm Ah7N9.
Ở 16 tỉnh thành.
Trong đó có những tỉnh phía Nam.
giáp biên giới Việt Nam.
Vì vậy, nguy cơ lây lan dịch vào nước ta là rất cao.
Đáng lo ngại, tỷ lệ tử vong.
Do chủng cúm này gây ra rất lớn.
Lên tới 40.
Trước tình hình đó, Cục Thú y đã thành lập.
Năm đoàn kiểm tra tại các tỉnh biên giới phía Bắc.
Gồm Cao Bằng, Hà Giang, Lạng Sơn.
Quảng Ninh và các tỉnh thành phố.
Như Hà Nội, Bắc Giang, Bắc Ninh.
Mắm là loại cây có sức sống mãnh liệt.
Luôn tiên phong trong việc giữ đất.
Lấn biển ở miệt rừng ngập mặn Cà Mau.
Thời gian gần đây, cơ quan chức năng địa phương.
Phát hiện một diện tích rừng mắm.
Nằm trong khu du lịch Khai Long.
Bị chết bất thường.
Đến nay nguyên nhân cây chết đã được làm rõ.
Đây là một phần diện tích rừng mắm.
Bị chết nằm trong khuôn viên.
Khu du lịch Khai Long mà công ty công lý.
Đã thuê môi trường rừng của nhà nước.
Để mở rộng điểm du lịch Lý Thanh Long 2.
Cuối mùa mưa 2016 và đầu năm hai nghìn mười chín.
Quá trình triển khai dự án.
Đơn vị khai thác du lịch phát hiện.
Cây rừng có dấu hiệu bị chết bất thường.
Khi mà cái phát hiện cái cây rừng nó bị xuống lá.
Có nguy cơ chết.
Thì cũng có báo cơ quan chức năng.
Và công ty cũng tạo.
Các cái kênh và các cống để sổ nước.
Để mà sổ nước.
Để cho lấy phục hồi cây lại.
Và một số cây rừng trong thời gian bị chết.
Thì nó cũng có phục hồi sống lại.
Ngay sau khi nhận được tin báo.
Kiểm lâm Cà Mau.
Đã xuống kiểm tra thực tế.
Và hướng dẫn người của công ty Công Lý.
Mở hết các cống để tháo nước cứu cây.
Nhờ đó sau ngày tháo cạn mực nước trong rừng.
Khoảng 50% trong khoảng 8 hectare.
Số cây mắm có dấu hiệu chết ban đầu.
Đã được cứu vãn.
Về nguyên nhân cây chết.
Cơ quan chức năng Cà Mau khẳng định.
Không phải do con người bức hại.
Mà là do mưa lớn gây ngập úng cục bộ.
Trong khi hệ thống cống trong rừng không thoát kịp nước.
Bởi triều cường ngoài sông Rạch dâng cao.

Nhiên thì cái.

Nó không.
thì cây mắm sẽ bị phá vỡ
học viên đã cho biết
nếu cây mắm có trực tiếp ở ngoài giang biển
Nó không bị tác động trực tiếp.
Của sóng biển và sạt lở ven biển.

Thì cây mắm khi đất cao dần.
Thì nó cũng sẽ đào thải.

Thế bằng cái loại cây.
Khác có thể trồng hoặc là tái sinh mà chủ yếu ở rừng ngập mặn là cây đước.
Ngoài diện tích rừng mắm bị chết trong khuôn viên khu du lịch Khai Long.
Ngành nông nghiệp Cà Mau cho biết rừng mắm còn bị chết rải rác.
Ở một số nơi trên lâm phần rừng ngập mặn của Cà Mau.
Đặc biệt là dọc hành lang lộ giới tuyến đường Hồ Chí Minh.
Đoạn từ huyện Nam Căn về xã Đất Mũi của huyện Ngọc Hiển.
Kiểm lâm tỉnh Cà Mau đang khẩn trương rà soát lại toàn bộ diện tích cây chết.
Trên lâm phần để có hướng xử lý, phục hồi rừng hữu hiệu trong thời gian tới.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa yêu cầu các cơ quan chức năng phải xử lý dứt điểm thêm 12.
Trong tổng số 35 điểm ngập nước còn tồn tại trước ngày 15 tháng 6 năm 2000.
Và đến năm 2019 phải cơ bản giải quyết hoàn thành 31 điểm ngập.
Theo đó, trước mắt phải xử lý được 12 điểm ngập trên các tuyến đường Lương Văn Can.
Mai Xuân Thưởng, Hậu Giang, Lê Quang Sung.
Cao Văn Lầu, Hồng Bàng, Ba Vân, Gò Dưa, Tân Hương, Trương Vĩnh Ký, An Dương Vương, Gò Dầu trước ngày 15 tháng 6 tới.
Sở Giao thông Vận tải được giao đề xuất chuẩn hóa, từng bước thay thế các miệng hố ga không đạt tiêu chuẩn.
Hoặc có những khiếm khuyết như không ngăn được rác, mùi hôi.
Trước mắt rà soát các điểm ngập nặng để ưu tiên triển khai cải tạo, thay thế các hố ga.
Đồng thời phối hợp với các quận, huyện tháo dỡ ngay các ram dốc, các chướng ngại vật trái phép trên lòng đường.
Làm cản trở, hạn chế khả năng dòng chảy thoát nước, hoàn thành trong tháng 3 này.
Để thông thoáng dòng chảy, tăng khả năng thoát nước, Trung tâm điều hành chương trình chống ngập nước thành phố.
Sẽ phối hợp với công ty thoát nước đô thị thành phố và các quận huyện.
Hoàn tất công tác nạo vét cống mương, kênh rạch, thoát nước trước ngày 15 tháng 6.
Hiệp hội Thương mại điện tử Vcom đã công bố chỉ số thương mại điện tử EBI năm 2000.
Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội tiếp tục là hai.
Địa phương dẫn đầu về chỉ số thương mại điện tử năm nay.
Theo Hiệp hội Thương mại điện tử Vcom, năm địa phương dẫn đầu về chỉ số EBI là.
Thành phố Hồ Chí Minh 78,6 điểm, Hà Nội 75,8 điểm, Đà Nẵng 52,8 điểm.
Bình Dương 43 điểm và Hải Phòng là 42,2 điểm.
Còn 5 địa phương có thứ hạng thấp nhất là Yên Bái, Tuyên Quang, Bắc Kạn, Cà Mau, Lạng Sơn.
Chỉ số thương mại điện tử được xây dựng từ 4 chỉ số thành phần chính là.
Hạ tầng công nghệ thông tin.
và nguồn nhân lực, các giao dịch doanh nghiệp với người tiêu dùng.
Doanh nghiệp với doanh nghiệp và chính phủ với doanh nghiệp.
Năm nay, việc xây dựng ba chỉ số đầu tiên có xem xét thêm các tiêu chí về tên miền.
Mức thu nhập của cư dân và số doanh nghiệp bình quân theo dân số của mỗi địa phương.
Kết quả dựa trên cuộc khảo sát 3.566 doanh nghiệp tại 54 tỉnh, thành phố trên cả nước.
Tuyến đường sắt đi qua địa bàn tỉnh Quảng Trị có tổng chiều dài.
75,5 km với 62 đường ngang được cấp phép.
Và 26 đường ngang do dân tự phát.
Thời gian qua đã xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông từ những con đường ngang do người dân tự phát.
Thực trạng này đang là vấn đề khó khăn đối với ngành đường sắt và các ngành chức năng ở địa phương.
Đây là con đường ngang do người dân ở thôn Kinh tế mới, xã Triệu Thượng, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị tự mở.
Nhìn những hình ảnh này mới thấy hết được nguy cơ tiềm ẩn về tai nạn giao thông khi người dân đi qua đây.
thời gian qua đã xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông từ những con đường ngang được cấp phép và hai mươi sáu đường ngang được cấp phép
Bên cạnh việc mất an toàn giao thông từ những đường ngang dân sinh tự phát, một bất cập nữa đó là sự thiếu đồng nhất trong việc đấu nối giữa đường bộ và đường sắt.
Do quá trình thi công đường bộ không được đấu nối sát với đường sắt, chính vì vậy đã tạo ra những đoạn đường ổ gà gây mất an toàn giao thông như thế này. Khi phương tiện vào các cái điểm đấu nối này thì hầu như các cái mặt đường của nó là nó bị gồ ghề, hỏng hóc, cho nên là mùa mưa lụt thì nó bị trơn trượt, mùa hè thì bụi bặm, đây là cũng một cái nguy cơ để mà tiềm ẩn gây ra tai nạn.
Làm đường gom để tạo điều kiện thuận lợi cho cái phương tiện đi lại trên cái đường gom đó và đóng lại tất cả cái đường ngang bất hợp pháp này lại.
Những tháng đầu năm 2017, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị mặc dù chưa xảy ra vụ tai nạn đường sắt nào.
Nhưng nếu những con đường ngang dân sinh tự phát này không được giải quyết một cách triệt để.
Thì nguy cơ tiềm ẩn tai nạn giao thông đường sắt sẽ luôn rình rập đối với những người dân đi qua đây.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, câu lạc bộ doanh nhân 2030 thuộc câu lạc bộ Sài Gòn Times vừa tiếp tục tổ chức đoàn xe caravan.
Xuất phát ở Việt Nam đến Campuchia, Thái Lan từ ngày 29 tháng 4 đến ngày 4 tháng 5 năm 2017 để cùng nhau hợp tác đầu tư và hoạt động từ thiện.
Trong hành trình giao lưu, hợp tác giữa các doanh nghiệp thành viên câu lạc bộ 20-30 với doanh nghiệp hai nước Campuchia, Thái Lan lần này.
Đoàn sẽ dừng chân thăm và tặng 1.150 xuất quà gồm xe đạp, dụng cụ học tập, tổng trị giá hơn 1 tỷ đồng.
Cho học sinh nghèo hiếu học của hai huyện khó khăn.
Thành và Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh, Việt Nam. Theo hành trình đoàn Caravan đi qua các cung đường có chiều dài 2.250 km, đây không chỉ đơn thuần là hoạt động thiện nguyện.
Mà trong chuyến đi lần này, đoàn caravan với hơn 50 xe ô tô, gần 300 doanh nhân gặp gỡ chính quyền và doanh nhân hai nước bạn.
Thực hiện xúc tiến đầu tư, hợp tác kinh doanh thông qua sự hỗ trợ của Phòng Thương mại Công nghiệp Campuchia và Tổng cục Du lịch Thái Lan.
Trong phần tin quốc tế, cả hai phe ủng hộ và phản đối bà Park Geun-hye đều biểu tình.
Italia đưa 730 người nhập cư được cứu đến đảo Sicily.
Hàng trăm nghìn người thuộc hai phe ủng hộ và phản đối Tổng thống bị luận tội Park Geun-hye đã xuống đường tuần hành tại thủ đô Seoul của Hàn Quốc.
Các cuộc biểu tình quy mô lớn này diễn ra chỉ 2 ngày.
Trước khi Tòa án Hiến pháp Hàn Quốc tiến hành phiên điều trần cuối cùng nhằm quyết định liệu bà Park có chính thức bị luận tội hay không.
Về phía những người phản đối bà Park Geun-hye, họ cho biết chọn ngày 25 tháng 2 để tiến hành biểu tình vì đây là ngày đánh dấu tròn 4 năm bà tại nhiệm vị trí tổng thống.
Những người biểu tình cho biết họ mong muốn đặt ra một thời hạn rõ ràng cho việc luận tội bà Park.
Trong khi đó, những người biểu tình ủng hộ bà Park Geun-hye hầu hết là những người lớn tuổi, vẫy quốc kỳ và hô khẩu hiệu yêu cầu tòa hiến pháp bỏ việc luận tội.
Theo công bố của các bên tổ chức các cuộc biểu tình, có khoảng 1 triệu người tham gia biểu tình phản đối bà Park Geun-hye, trong khi số người ủng hộ tham gia tuần hành là 3 triệu người.
Tuy nhiên, cảnh sát cho biết chỉ có khoảng 100.000 người của cả hai phe tham gia.
Liên quan đến cuộc đua vào chiếc ghế Tổng thống Pháp, ứng cử viên độc lập cựu Bộ trưởng Kinh tế Pháp Emmanuel Macron.
Vừa công bố một phần đề xuất nhằm khôi phục tăng trưởng ở khu vực nông thôn nước này.
Hiện tỷ lệ ủng hộ ông Macron đang tăng mạnh sau khi ông nhận lời đề nghị liên minh với một ứng viên trung hữu khác.
Phát biểu tại một thị trấn ở miền Trung Tây nước Pháp, ông Emmanuel Macron đã trình bày kế hoạch đầu tư vào kinh tế nông thôn trong tương lai.
Trước đó, ứng cử viên 39 tuổi này đã bị các đối thủ chỉ trích là thiếu chương trình hành động cụ thể khi không công bố các mục tiêu của mình.
Ông Macron cũng cho biết nếu giành chiến.
Thắng trong cuộc bầu cử tới, ông sẽ lập kế hoạch đầu tư 50 tỷ euro trong nhiệm kỳ tổng thống kéo dài 5 năm.
Đồng thời đầu tư trực tiếp 5 tỷ euro vào lĩnh vực nông nghiệp.
Ngoài ra, ông cũng khẳng định các chính sách nông nghiệp chung cần phải cải tổ và nông dân Pháp cần phải có niềm tin vào một chính sách nông nghiệp trên toàn châu Âu.
Trước đó, theo các kết quả thăm dò dư luận, tỷ lệ ủng hộ ông Macron đã tăng mạnh lên mức 33.
Lực lượng bảo vệ bờ biển Italia vừa cho biết đã đưa khoảng 730 người nhập cư.
Trong đó có nhiều phụ nữ mang thai cùng trẻ em không có người lớn đi kèm.
Đến cảng Augusta thuộc đảo Sicily, miền nam nước này.
Đây là một phần trong số 2.750 người di cư được cứu trên biển Địa Trung Hải trong 5 ngày qua.
Người phát ngôn của Cao ủy Liên Hợp Quốc.
Về người tị nạn Macron Rotuno cho biết.
Những người nhập cư được giải cứu thuộc nhiều quốc tịch khác nhau.
Trong đó có cả người Nigeria, Estonia, Sudan, Palestine và Syria.
Theo thống kê của Bộ Nội vụ Italy, tính từ đầu năm đến nay đã có hơn 10.700 người nhập cư đến bờ biển nước này.
Năm 2016, có khoảng 181.000 người nhập cư đi bằng thuyền đến Italy.
Và hơn 5.000 người đã bỏ mạng tại Địa Trung Hải trong hành trình vượt biển đi tìm miền đất hứa.
Ước tính hơn 1,5 triệu người nhập cư đã đến châu Âu.
Kể từ năm 2015 để ngăn chặn dòng người tị nạn và nhập cư.
Hồi đầu tháng này, Italy và Liên minh châu Âu đã cam kết tài trợ cho các trại nhập cư ở Libya.
Do Liên Hợp Quốc bảo trợ và cung cấp trang thiết bị.
Cũng như đào tạo lực lượng bảo vệ bờ biển Libya chống lại những kẻ buôn người.
Năm 2017 là mùa trao giải thứ 89 của Oscar, giải thưởng của Viện Hàn lâm Khoa học và Điện ảnh Mỹ.
Oscar không chỉ ấn tượng bởi các bộ phim hay hạng mục trao giải.
Mà còn thú vị ngay chính.
Câu chuyện xung quanh bức tượng vàng.
Người nghĩ ra ý tưởng cho bức tượng Oscar là chỉ đạo nghệ thuật của hãng MGM.
Sau đó, nhà điêu khắc George Stanley đã tạo ra một bản tượng bằng đất sét trước khi được mạ vàng.
Từ năm 1982, tất cả các bức tượng Oscar đều được sản xuất bởi công ty A.S. Owens.
Mỗi năm, công ty AS Owen sẽ sản xuất trung bình 50 tượng vàng phục vụ cho mùa giải.
và làm thêm một số tượng để giữ phòng

Mỗi tượng vàng Oscar đều có một series riêng và được lưu lại trong kho dữ liệu của Viện Hàn lâm Khoa học và Nghệ thuật Điện ảnh Mỹ.
Để làm được một tượng vàng Oscar thường mất từ 8 đến 10 tiếng.
Kể từ năm 1950, Viện Hàn lâm Khoa học và Điện ảnh Mỹ đã ra quy định về việc chủ nhân của các bức tượng Oscar.
Và người thừa kế của họ không được phép bán bức tượng.
Trừ trường hợp bán lại cho chính Viện Hàn Lâm với giá tượng trưng 1 đô la Mỹ.
Nếu bạn là người yêu thích nghệ thuật điêu khắc.
Chớ nên bỏ lỡ cơ hội ghé thăm Mugello.
Atlantico, bảo tàng điêu khắc dưới nước đầu tiên tại châu Âu.
Bảo tàng này mới khai trương hồi đầu năm và đã trở thành một trong những địa điểm du lịch độc đáo nhất trên thế giới.
Museo Atlantico gồm 300 tác phẩm điêu khắc thể hiện các hình dạng và nhiều hoạt động của con người.
Như một con thuyền chở rất nhiều người.
Biểu thị cho cuộc di cư của hàng nghìn người tị nạn đến các đảo ở Italy, biển Địa Trung Hải.
Bảo tàng trưng bày các tác phẩm điêu khắc của nghệ sĩ người Anh Jason Taylor.
Chúng được đưa xuống nước vào tháng 2 năm 2000.
Những tác phẩm này được tạo ra từ những vật liệu thân thiện với môi trường.
Chúng được đặt xuống biển, thu hút và tạo môi trường cho một số sinh vật biển sống.
Từ đó sẽ thể hiện được ý nghĩa của bảo tàng là mối quan hệ giữa con người và thiên nhiên.
Bảo tàng nằm ở độ sâu từ 12 đến 15 mét.
Nên du khách có thể đến chiêm ngưỡng bằng cách lặn hoặc nhìn qua thuyền có đáy kính.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc bản tin.